Sau gần 10 năm chuyển về nơi ở mới, đồng bào vùng tái định cư Thủy điện Sơn La đã từng bước ổn định cuộc sống.
Không khí đón xuân tràn ngập trên khắp các bản làng ở Sơn La. Đồng bào tái định cư nơi đây cũng đang đón một mùa xuân mới với tinh thần phấn khởi và cuộc sống cũng ấm no hạnh phúc hơn.
Tết năm nay, gia đình chị Lò Thị Trung ở bản tái định cư Na Ban, xã Mường Lụm, huyện Yên Châu trở nên tấp nập, đông vui hơn hẳn mọi năm.
Bởi sau 10 năm chuyển về đây, bằng sự lao động chăm chỉ, gia đình chị đã cất được căn nhà mới.
Anh em họ hàng cũng tụ tập đầy đủ, chia vui cùng gia đình.
Chị Trung không giấu được sự vui mừng khi niềm mong mỏi bấy lâu của gia đình chị giờ đã thành hiện thực.
Chuyển về đây được sự quan tâm của chính quyền địa phương nên cuộc sống đã tốt hơn trước nhiều rồi.
Bà con trong bản không còn lo thiếu gạo ăn, lo cái đói nữa, bây giờ thì yên tâm làm ăn, gắn bó với quê hương mới thôi.
Chuyển từ huyện Mường La.
Từ năm 2007 đến nay, cuộc sống của hơn 30 hộ dân ở bản tái định cư Na Ban đang ngày càng ổn định, khấm khá hơn.
Tại đây, từ nguồn vốn của chương trình di dân tái định cư, các công trình phúc lợi như đường giao thông nội bản, trạm y tế đã được xây dựng.
Trong bản còn có điểm trường mẫu giáo để phục vụ cho việc học tập của con em đồng bào tái định cư.
Việc chuẩn bị Tết cho bà con nhân dân thì nhìn chung là không riêng gì cái dân tái định cư cũng như là các hộ nghèo.
Thì hiện nay là ở Đảng ủy và Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân đã có cái nghị quyết là về mừng Đảng, mừng xuân.
Tới đây là vào ngày gặp mặt đầu xuân thì hàng năm là xã Mường Lượm của chúng tôi là chuẩn bị có nghĩa là vui Tết đón xuân cho bà con nhân dân, là gặp mặt gia đình chính sách này.
Thương binh này, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng, nhất là những người hộ nghèo.
Xã Mường Lượm đã tổ chức đánh trống chiêng này, xòe vòng này, uống rượu cần là bà con là rất hưởng ứng.
Hòa mình vào những vòng xòe.
Như trở nên gần gũi thân thiết hơn. Nhờ vậy, tình làng xóm, cộng đồng lại được thắt chặt hơn mỗi dịp Tết đến xuân về.